Thưa quý vị, thưa các bạn, mặc dù là tỉnh có nhiều lợi thế về sản xuất nông nghiệp, nhưng trên mặt bằng chung chưa có nhiều sản phẩm nông nghiệp mang tầm vóc quốc gia. Ngay sau khi chương trình Mỗi xã một sản phẩm.
thưa quý vị thưa các bạn mặc dù là tỉnh có nhiều lợi thế về sản xuất nông nghiệp nhưng trên mặt bằng chung chưa có nhiều sản phẩm nông nghiệp mang tầm vóc quốc gia

Nông thôn. Đối với tỉnh Tuyên Quang, lĩnh vực nông nghiệp, nông thôn luôn được tỉnh đặc biệt quan tâm đầu tư và đã có nhiều cơ chế chính sách hỗ trợ phát triển sản xuất nông nghiệp phù hợp với điều kiện thực tế của địa phương.
Như cơ chế chính sách hỗ trợ phát triển kinh tế trang trại, hỗ trợ sản xuất hàng hóa đối với một số cây trồng vật nuôi trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang, chính sách về phát triển nông nghiệp hàng hóa.
Những cơ chế chính sách này đã thực sự phù hợp với nguyện vọng của bà con nông dân, tạo thêm động lực cho nhân dân.
Tư đẩy mạnh phát triển sản xuất, khai thác hiệu quả tiềm năng lợi thế.
Nhiều sản phẩm nông nghiệp của tỉnh đã có thương hiệu, uy tín trên thị trường, tạo việc làm cho một lượng lớn lao động tại các vùng nông thôn.
Toàn tỉnh hiện có 37 sản phẩm được cấp nhãn hiệu hàng hóa, trong đó đang hoàn thiện hồ sơ chỉ dẫn địa lý cho cam sành Hàm Yên.
Có 18 sản phẩm được dán tem truy xuất nguồn gốc.
Đây là điều kiện quan trọng để nông sản Tuyên Quang tiếp cận các thị trường khó tính.
Và có mặt trong hệ thống các siêu thị lớn của cả nước.
Để xây dựng cái thương hiệu và tìm cái chỗ đứng cho mình trong cái thị trường trong nước.
Và khẳng định cái chất lượng sản phẩm của mình đến với người tiêu dùng trong cả nước.
Thì chúng tôi được sản xuất theo cái quy trình VietGAP.
Sau khi chúng tôi sản xuất theo cái quy trình VietGAP.
Thì thứ nhất là được tập huấn về cái khoa học kỹ thuật.
Và bón phân cân đối và chủ yếu là phân hữu cơ.
Thay thế các cái phân hóa học. Thì cái.
Chất lượng và cái giá trị sản phẩm được nâng lên rõ rệt.
So với các sản phẩm thông thường ban đầu, nó gấp 2 đến 3 lần.
Hiện tại là sản phẩm của chúng tôi đang tiêu thụ thị trường trong tỉnh, ở Hà Nội.
Hải Dương, Hải Phòng, Thanh Hóa và Thành phố Hồ Chí Minh.
Thực hiện cái mỗi xã một sản phẩm đảm bảo theo chuỗi sản phẩm phát triển.
Nhất là xã Minh Hưng xác định con vịt là một cái sản phẩm đầu tiên.
Thứ hai là tiến tới là đưa gạo Minh Hương và thực hiện các cái nhãn hiệu, thương hiệu gạo Minh Hương.
Tuy nhiên, những sản phẩm còn chưa tương xứng với tiềm năng lợi thế của tỉnh.
Hiệu quả kinh tế đem lại từ các sản phẩm nông nghiệp đặc trưng chưa cao.
Công tác tổ chức sản xuất chưa chuyên nghiệp.
Việc ứng dụng khoa học công nghệ và sản xuất còn hạn chế.
Vấn đề thương mại hóa sản phẩm.
Chưa được quan tâm đúng mức.
Kỹ năng tiếp cận thị trường, liên doanh liên kết trong sản xuất và tiêu thụ sản phẩm còn hạn chế.
Dẫn đến hiệu quả, tính bền vững chưa cao.
Để chương trình mỗi xã một sản phẩm sẽ khắc phục được những tồn tại của nền nông nghiệp.
Nông thôn của tỉnh, đồng thời phát triển được các sản phẩm hàng hóa tiềm năng, lợi thế của từng địa phương.
Trạm khuyến nông chúng tôi cũng đã giao cho cán bộ khuyến nông phụ trách xã.
Bám sát cơ sở làm sao mà nghiên cứu cái thực trạng sản xuất của từng xã, từng vùng.
Để mà bố trí các cây trồng, các vật nuôi, phấn đấu làm sao mà từ nay đến năm 2020 ra được mỗi xã một sản phẩm.
Phòng đã tham mưu cho huyện chỉ đạo các xã rà soát các sản phẩm ở trên địa bàn.
Để đảm bảo đến năm 2020 là thực hiện được mỗi xã một sản phẩm.
Mà nông nghiệp có chất lượng.
Có thị trường tiêu thụ ở trên địa bàn các xã.
Đối với trên địa bàn huyện Hàm Yên, chúng tôi hiện nay là đã có trên 15 sản phẩm của các xã.
Trong thời gian tới, chúng tôi tiếp tục là rà soát cùng với các phòng ban của huyện.
Các xã để rà soát lại tất cả các sản phẩm trên địa bàn.
Vào củng cố, nâng cao chất lượng đối với các sản phẩm này.
Để đáp ứng với cái thị trường tiêu thụ ở trên địa bàn trong cả nước.
Mục tiêu của tỉnh thực hiện chương trình mỗi xã một sản phẩm.
Sẽ tập trung phát triển các sản phẩm có tiềm năng lợi thế của từng địa phương.
Tạo ra sản phẩm có chất lượng và sức cạnh tranh trên thị trường.
Đồng thời thay đổi tư duy, phương thức tổ chức sản xuất khoa học.
Ý thức sản xuất hàng hóa theo tiêu chuẩn chất lượng, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trong đó, hợp tác xã, tổ hợp tác đóng vai trò nòng cốt.
Và có sự giúp đỡ tích cực của các cơ quan đơn vị chuyên môn.
Nhằm từng bước tạo ra chuỗi giá trị và sự chuyển biến rõ nét.
Đối với kinh tế tập thể trên các mặt quan hệ sở hữu, phương thức sản xuất.
Quản lý và phân phối. Có sự liên doanh liên kết từ sản xuất đến tiêu thụ sản phẩm.
Tăng cường một bước vững chắc về nguồn lực con người, cơ sở vật chất kỹ thuật.
Trình độ, công nghệ và tiềm lực tài chính.
Mặt khác, thông qua chương trình Mỗi xã một sản phẩm.
Nhằm tạo ra hướng đi mới trong sản xuất các sản phẩm đặc trưng.
Có lợi thế của mỗi địa phương, từng bước nâng cao thu nhập.
Đóng góp vào công cuộc phát triển kinh tế xã hội của tỉnh nhà.
Thực hiện có hiệu quả nhóm tiêu chí kinh tế và hình thức tổ chức sản xuất.
Trong Bộ Tiêu chí Quốc gia về xây dựng nông thôn mới. Phóng sự tập trung xây.
Dựng mỗi xã một sản phẩm.
một họa pipeline tham gia mục tiêu thức và nội nghiệp trong tùy quăn lý ca serne
mệ thị trường